Còn tại Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản xử phạt tài xế điều khiển ô tô khách có hành vi cản trở đoàn xe ưu tiên.
Ngày 13 tháng 7 tại km 1041 quốc lộ 1A thuộc xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn.
Trong lúc đoàn xe ưu tiên do cảnh sát giao thông công an tỉnh làm nhiệm vụ dẫn đoàn thì gặp xe ô tô khách biển kiểm soát 76B 01285 của hãng xe khách Mai Linh. Xin cảm ơn Lê Quỳnh Mai đã nhận lời phỏng vấn
Do một tài xế chú xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa điều khiển, không nhường đường xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Mặc dù cảnh sát giao thông liên tục phát tín hiệu và yêu cầu tài xế nhường đường, tuy nhiên tài xế xe khách vẫn không chấp hành trên một đoạn đường khá dài.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã tiến hành lập biên bản xử phạt tài xế 7 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 3 tháng với lỗi không nhường đường xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ.